Sau khi đã bừng tỉnh, Hương bực tức về việc chị Thờ có mối quan hệ bất chính. Hương liên tiếp thượng cẳng chân, hạ cẳng tay vào nhân tình. Đánh ngày chưa hả giận, đêm và rạng sáng hôm sau, Hương tiếp tục đánh đập thô bạo tra hỏi.